hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Báo cáo tóm tắt kết quả triển khai đề án 06 trong 6 tháng đầu năm cho thấy, cơ bản đã hoàn thành đưa 21 trên 25 dịch vụ công thiết yếu thực hiện trên môi trường điện tử, đạt kết quả bước đầu.
Bộ Công an với vai trò thường trực, gương mẫu, đi đầu đã hoàn thành 9 trên 11 dịch vụ công mức độ 4, đồng thời mở rộng thực hiện 187 trên 224 nhóm dịch vụ công khác của lực lượng công an nhân dân.
Trong đó mở rộng phân cấp đến tận cấp xã, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân khi thực hiện.
Riêng trong tháng 5 năm 2022 đã triển khai hai dịch vụ công cấp hộ chiếu online, phân cấp đăng ký, cấp biển số xe ô tô và mô tô tại cấp huyện, cấp xã. Đồng thời, Bộ Công an đã triển khai 2 tháng thí điểm dịch vụ công tại Hà Nội.
Đây là bước cải cách mạnh mẽ về thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi, giúp cho người dân tiết kiệm thời gian, công sức trong đăng ký, sở hữu, sử dụng phương tiện giao thông, được dư luận ủng hộ, đánh giá cao.
Tuy nhiên, một số công việc còn chậm tiến độ, chậm kết nối dữ liệu dân cư giữa các đơn vị, bộ ngành không đúng theo kế hoạch đã đề ra trong đề án.
Trao đổi về vấn đề này, thành viên tổ công tác đại diện cho các bộ ngành đã thẳng thắn chỉ ra những tồn tại, hạn chế, đánh giá rõ nguyên nhân.
Nhấn mạnh về các nhiệm vụ trọng tâm đột phá trong 6 tháng cuối năm, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu tiếp tục đẩy mạnh cung cấp các dịch vụ công trực tuyến trên môi trường điện tử, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp. Sớm hoàn thành các thủ tục đăng ký trong 6 tháng đầu năm 2022, đến nay đã chậm.